Tổng thống Hàn Quốc Yoon suk yeol mới đây đã đề cập đến khả năng có thể triển khai vũ khí hạt nhân.
Nhằm đối phó với các thách thức an ninh trên bán đảo Triều Tiên.
Tổng thống Hàn Quốc nhấn mạnh tầm quan trọng của việc tăng cường hệ thống ba trục để chuẩn bị đối phó.
Với các mối đe dọa hạt nhân và tên lửa của Triều Tiên, trong đó việc tăng cường trừng phạt để ngăn chặn.
Các hành động của Triều Tiên. Ngoài ra, thì Hàn Quốc cân nhắc khả năng triển khai vũ khí hạt nhân của.
Nước này nếu mối đe dọa an ninh trở nên nghiêm trọng hơn. Trong trường hợp đó, Hàn Quốc có thể.
Sớm có được kho vũ khí của riêng mình bằng cách sử dụng các công nghệ trong nước. Tuy nhiên hiện.
Tại, lựa chọn khả thi nhất là lập kế hoạch và vận hành.